Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai anh em ruột bị nước lũ cuốn trôi tử vong ở Lào Cai.
Ngày 31 tháng 5, lực lượng chức năng ở huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã tìm thấy cả hai nạn nhân xấu số.
Được biết, anh trai là con trưởng trong gia đình có 5 anh em, gia đình thuộc diện hộ nghèo rất khó khăn.
Thông tin từ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cho biết.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, đến khoảng 10 giờ trưa nay ngày 31 tháng 5.
Các lực lượng chức năng của huyện, xã và bà con nhân dân đã tìm thấy em Hầu Thị Mờ, sinh năm 2000.
Trú tại thôn Khâm Dưới, xã Nậm Chảy.
Khu vực tìm thấy nạn nhân cách vị trí nơi bị nạn khoảng 3,5 km về phía hạ lưu suối Khâm.
Hiện các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để mai táng theo phong tục địa phương.
Cũng trong sáng 31 tháng 5, lãnh đạo huyện ủy, Hội đồng Nhân dân huyện Văn Bàn đã đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Sớm vượt qua mất mát, đau thương, ổn định cuộc sống.
Theo vị lãnh đạo xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn, gia đình có hai anh em ruột bị lũ cuốn trôi mới được tìm thấy trong sáng ngày 31 tháng 5.
Gia đình thuộc diện hộ nghèo, rất khó khăn.
Gia đình có 5 anh em, em Hầu A T sinh năm 2001, đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng vì điều kiện gia đình khó khăn nên ở nhà phụ giúp bố mẹ.
Còn em Hầu Thị Mờ, sinh năm 2012, đang theo học một trường trên địa bàn xã Nậm Chảy mới tổng kết năm học xong về nghỉ hè.
Thưa quý vị, sau 10 ngày bị gián đoạn do sự cố sạt lở.
Vào lúc 12 h 25 phút trưa ngày 31 tháng 5, ngành đường sắt Việt Nam đã thông hầm kỹ thuật.
Thử tải bằng tàu hàng qua hầm Chí Thạnh an toàn.
Cụ thể, tàu hàng ASI 22 kéo 23 toa, tải trọng 939 tấn đã thông qua hầm Chí Thạnh an toàn.
Như vậy, sau 10 ngày bị gián đoạn do sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh.
huyện Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên từ trưa 31 tháng 5.
Tất cả các đoàn tàu có thể thông qua hầm Chí Thạnh với tốc độ 5 km trên giờ.
Dự kiến tàu se 9 là chuyến tàu khách đầu tiên thông qua hầm.
Vào khoảng 14 h 30 chiều nay với khoảng 200 hành khách.
Trước đó vào lúc 9 h 50 phút ngày 21 tháng 5, trong quá trình thi công gia cố hầm Chí Thạnh.
Km 1168 700 tuyến đường sắt Hà Nội - Tp hcm đã xảy ra sự cố sạt lở trong hầm.
cách cửa hầm phía bắc khoảng 160 mét.
Sự cố khiến đất đá lấp kín bề ngang hầm.
Buộc phải phong tỏa đoạn đường sắt giữa hai ga La Hai, huyện Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên và ga Trí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Sau khi xảy ra sự cố, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam VNR đã chỉ đạo chi nhánh.
Khai thác đường sắt Phú Khánh, phân ban quản lý kết cấu hạ tầng đường sắt khu vực 3.
Và công ty cổ phần đường sắt Phú Khánh điều động nhân lực, thiết bị hỗ trợ chủ đầu tư.
Và nhà thầu thi công giải quyết sự cố.
Sự cố khiến giao thông đường sắt bị ảnh hưởng nghiêm trọng và thiệt hại nặng nề.
Để duy trì hoạt động vận tải, giảm thiểu tối đa thiệt hại và ảnh hưởng đến hành khách.
Trong 10 ngày xảy ra sự cố, từ 21 đến 31 tháng 5 năm 2024, VNR đã thực hiện truyền tải an toàn.
Hành khách trên 129 chuyến tàu bằng ô tô giữa hai ga La Hai, huyện Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên và ga Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về hàng hóa, do ảnh hưởng của sự cố, hàng trăm đoàn tàu hàng đã phải dừng dọc đường.
Hoặc chờ kế hoạch tại các ga xuất phát.
Mặc dù ngành đường sắt đã phải thực hiện việc chuyển tải bằng đường bộ một số đoàn tàu để đảm bảo tiến độ.
Song do thời gian khắc phục sự cố kéo dài, nhiều chủ hàng vận chuyển hàng đông lạnh, hàng thực phẩm.
Hàng tiêu dùng đã hủy đơn hàng vận chuyển bằng đường sắt, gây thiệt hại lớn về trước mắt và lâu dài.
Sự cố này khiến việc thực hiện kế hoạch sản xuất kinh doanh năm 2024 của ngành đường sắt gặp nhiều khó khăn.
Do trước đó, ngành cũng chịu thiệt hại nặng nề từ sự cố sạt lở hầm bãi gió.
Liên quan đến vụ việc bé trai tử vong thương tâm do bị bỏ quên trên chiếc xe đưa đón ở Thái Bình.
Sau khi khởi tố cô giáo đưa đón, mới đây cơ quan tố tụng Thái Bình khởi tố thêm lái xe và hai giáo viên phụ trách lớp.
Theo đó, Công an tỉnh Thái Bình chiều ngày 31 tháng 5 cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Thái Bình.
Đã quyết định mở rộng điều tra vụ án vô ý làm chết người và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt để tạm giam đối với Nguyễn Văn Lâm, 59 tuổi.
Trú tại tổ 1 phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, tài xế, về hành vi vô ý làm người khác tử vong.
Quy định tại điều 128 Bộ luật hình sự.
Ngoài lái xe, công an còn khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai cô giáo phụ trách lớp là Nguyễn Thị Phương, 58 tuổi, trú tại thôn Đại Lai 2, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Và Đoàn Thị Nhâm, 26 tuổi, trú tại tổ 4, phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình phê chuẩn.
Hiện vụ án đang được lãnh đạo công an tỉnh tập trung chỉ đạo điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó như đã đưa tin, cơ quan công an thành phố Thái Bình đã bắt khởi tố Phương Quỳnh Anh là cô giáo phụ trách đưa đón trẻ mầm non của trường mầm non Hồng Nhung 2.
Do liên quan đến vụ việc trẻ mầm non tử vong ở trường mầm non Hồng Nhung 2 do bị bỏ quên trên xe.
Kết quả xác minh ban đầu của Công an thành phố Thái Bình cho thấy khoảng 6 giờ 20 phút sáng 29 tháng 5.
Ông Nguyễn Văn Lâm điều khiển xe ô tô 29 chỗ cùng Phương Quỳnh Anh đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, ông Lâm mở cửa xe.
Ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó, ông Lâm điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi, quản lý.
Thì phát hiện vắng cháu hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ chiều, anh TDA là cậu ruột của cháu Hát đến đón, mới phát hiện cháu mình bị bỏ quên trên xe.
Mọi người phá cửa xe thì phát hiện cháu đang nguy kịch.
Đưa vào bệnh viện cấp cứu thì cơ quan y tế xác định cháu bé tử vong ngoại viện.
Kết quả khám nghiệm tử thi sau đó nhận định cháu bé ở trên xe trong khoảng thời gian dài.
Thời tiết thì nắng nóng, trong dạ dày không có thức ăn.
Sức lực cháu suy kiệt kết hợp với không gian hẹp dẫn tới suy hô hấp.
Cũng liên quan đến vụ việc, Sở Giáo dục và Đào tạo Thái Bình đã có báo cáo bước đầu.
Theo đó, người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần và bàn giao lại cho lái xe mới là ông Lâm từ ngày 22 tháng 5.
Chiếc xe đưa đón 29 chỗ là do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cũng theo báo cáo này, bố mẹ đi làm xa nhà nên bé Hát ở với bà ngoại tại khu đô thị 45 xã Minh Quang, huyện Vũ Thư.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 31 tháng 5, Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, Ủy ban nhân dân phường Phú Lương Hà Đông đã tổ chức trao quyết định khen thưởng.
cho thanh niên đã có hành động dũng cảm cứu người trong vụ cháy ở phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 5 vừa qua.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, Ủy ban nhân dân phường Phú Lương Hà Đông tổ chức trao quyết định khen thưởng.
Cho anh Lèng Văn Bằng, sinh năm 1985, quê ở huyện Nậm Pồ, Điện Biên.
Anh Bằng là người đã dũng cảm tay không leo lên tường cao, giải cứu hai cô gái mắc kẹt trong đám cháy nói trên.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Ngọc Quyền, trưởng công an quận Hà Đông cho biết, sự dũng cảm của anh Lèng Văn Bằng là tấm gương sáng.
Không màng hiểm nguy lao vào đám cháy cứu người, để lại hình ảnh đẹp trong lòng người dân cả nước.
Trong đám cháy trên, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau khi tiếp nhận thông tin đã triển khai nhanh nên cũng cứu được ba người khác.
Thời gian qua, Công an quận Hà Đông và chính quyền địa phương đã tuyên truyền để người dân trên địa bàn.
Trong đó có chủ nhà trọ nơi xảy ra vụ cháy, tự giác tháo rỡ lồng sắt ở ban công, mở lối thoát nạn.
Do đó khi vụ cháy xảy ra, có 4 người tự thoát được ra bên ngoài.
Tại buổi lễ, anh Lèng Văn Bằng kể lại khoảng 5 giờ 30 phút sáng 30 tháng 5, anh chạy xe máy đi làm.
Đến đoạn phố Ba La thì thấy khói đen bốc lên nghi ngút.
Khi anh đến gần hiện trường, khói đen đã bốc lên ngùn ngụt ở khu vực tầng 2 và 3 của ngôi nhà.
Lúc này khi tiến gần vào đám cháy, anh phát hiện có hai cánh tay thò ra cùng tiếng kêu cứu của hai cô gái trẻ bị mắc kẹt bên trong tầng 2.
Thấy tình huống cấp bách, anh Bằng cầm theo một hòn gạch, bám vào tường để leo lên mái tôn nhà hàng xóm, đập con tiện xi măng của ban công, mở lối thoát.
Lúc này hai cô gái bên trong gần như đã rất mệt nên anh cho từng người bám vào cổ, đưa xuống dưới an toàn.
Hình ảnh người đàn ông mở lối thoát, leo tường cõng hai cô gái thoát khỏi đám cháy đã nhận được sự khâm phục của cộng đồng mạng.
Nhiều người gọi anh là anh hùng.
Tuy vậy, anh Bằng khiêm tốn cho biết mình không phải người hùng mà chỉ đơn giản là bản thân thôi thúc phải lao vào cứu người.
Ai cũng đều làm vậy khi gặp tình huống đó.
Thưa quý vị, mới đây, trên các trang mạng xã hội bỗng lan truyền hình ảnh và thông tin về việc phát hiện một em bé sinh năm 2024 đã tử vong.
Được đựng trong một túi ni lông treo trên cây giữa phố.
Nhiều người ngay lập tức tỏ ra bức xúc và phẫn nộ trước hành động thú tính này.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đang tập trung điều tra và truy tìm người mẹ.
Liên quan đến sự việc này, tối ngày 31 tháng 5, một lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, Hà Nội xác nhận và cho biết.
Vào khoảng 1 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện một túi ni lông màu đen treo trên thân cây trước số nhà 12 Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân.
Ngay sau đó, cơ quan công an khẩn trương đến hiện trường và tiến hành kiểm tra túi này.
Thì phát hiện bên trong có một em bé sinh năm 2024 đã tử vong, giới tính nữ.
Theo lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, trước đó, người mẹ đã mang thai khoảng 24 tuần thì sinh bé đầy đủ các bộ phận.
Tuy nhiên, còn nhiều tình tiết liên quan đang được giám định để làm rõ.
Lãnh đạo công an quận Thanh Xuân cũng cho biết.
Sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã cử toàn bộ lực lượng ra soát tìm kiếm người mẹ, nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy.
Công an quận Thanh Xuân đề nghị người dân biết thêm những thông tin liên quan đến thi thể nêu trên.
Thì cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra tại địa chỉ số 58 Vũ Trọng Phụng để giải quyết theo quy định.
Mới đây, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang lên tiếng về thông tin ban phụ huynh học sinh.
Trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong thu 400.000 đồng trên một học sinh lớp 12 mời cơm hội đồng thi tốt nghiệp.
Theo phản.
Ánh của phụ huynh, hiện nhiều lớp 12 trong trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Đã thu khoản tiền đó theo hình thức chuyển khoản ghi rõ tên học sinh.
Ông Bùi Quang Trí, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang cũng xác nhận.
Có sự việc ban đại diện cha mẹ học sinh trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Vận động thu 400.000 đồng một học sinh lớp 12, mời cơm hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sở đã yêu cầu nhà trường báo cáo.
Theo báo cáo gửi sở, ngày 25 tháng 5, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong tổ chức phiên họp giữa nhà trường.
với đại diện ban cha mẹ học sinh các lớp khối 12 để triển khai một số nhiệm vụ cuối năm học.
Đặc biệt là chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Tại phiên họp, ban đại diện cha mẹ học sinh đề xuất ý kiến.
Vận động đóng góp kinh phí hỗ trợ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tổ chức tại trường.
Trả lời đề xuất trên, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong nêu rõ.
Các thầy cô đi coi thi đều có chế độ được nhà nước chi trả.
Tuy nhiên, nếu phụ huynh có nhã ý, nhà trường đồng ý để ban đại diện cha mẹ học sinh.
Vận động mời hội đồng coi thi bữa cơm gặp mặt, nhưng phải trên tinh thần tự nguyện, không bắt buộc.
Báo cáo cho biết, đề xuất này được đa số cha mẹ học sinh ủng hộ.
Việc thực hiện vận động do cha mẹ học sinh trực tiếp thực hiện.
Giáo viên chủ nhiệm không đứng ra thu hộ, không tổng hợp báo cáo nhà trường.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang đang làm việc trực tiếp với ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong để làm rõ sự việc.
Năm nay, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong có 370 em học sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với mức phí trên, hội phụ huynh có thể thu số tiền lên tới 148 triệu đồng.
Vừa qua, mạng xã hội lan truyền clip nhóm phụ nữ tập thể dục nhịp điệu.
Với tiếng nhạc lớn trước Ủy ban nhân dân quận Hà Đông.
Ngày 31 tháng 5, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết.
Công an phường Hà Cầu đã làm việc với đại diện nhóm người này. Đây là một hành động gây phản cảm.
Tại buổi làm việc, cơ quan chức năng đã yêu cầu nhóm không tập luyện thể dục thể thao, mở nhạc công suất lớn.
Tại khu vực công cộng gây ảnh hưởng đến văn minh đồ thị.
Không đăng tải các hình ảnh tập luyện thể dục, thể thao, vi phạm thuần phong mỹ tục lên mạng xã hội.
Và tháo gỡ những hình ảnh, bài đăng đã đưa lên.
Sau khi được tuyên truyền, đại diện nhóm phụ nữ đã nhận thức được việc làm trên gây ảnh hưởng đến trật tự công cộng.
Cam kết sẽ không tập luyện tại khu vực trên và đồng thời gỡ bỏ hình ảnh, video đã đăng tải.
Bên cạnh đó, Công an phường Hà Cầu đã có văn bản gửi cho Ủy ban nhân dân phường Hà Cầu.
Ra văn bản chỉ đạo trung tâm thương mại Mê Linh Plaza cần có những biện pháp hạn chế người dân tập trung quá đông tại khu vực trên.
Khi tập thể dục không được bật nhạc quá lớn, ảnh hưởng đến người dân xung quanh, cũng như đảm bảo trang phục không gây phản cảm khi tập.
Đồng thời, Công an phường Hà Cầu sẽ phân công các cán bộ công an khu vực phối hợp với các lực lượng chức năng tích cực tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân xây dựng lối sống văn minh, lành mạnh, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, thời gian qua, trên địa bàn phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đang tồn tại nhiều vấn đề trong công tác quản lý đất đai, trật tự xây dựng và việc xử lý vi phạm liên quan đến lĩnh vực trên.
Một trong những vấn nạn đang nhức nhối trên địa bàn phường Yên Sở là việc đổ chất thải, san lấp ao hồ.
Sau đó, biến những chỗ này thành điểm kinh doanh, điểm tập kết, bãi để xe. Cùng với đó, những nhà xưởng được mọc lên một cách nhanh chóng.
Theo người dân sinh sống tại khu vực này cho biết, tình trạng nghiêm trọng nhất là nhiều diện tích hồ tại phường Yên Sở bị lấp.
Dẫn đến hệ lụy về môi trường sống có dấu hiệu bị đe dọa. Trong khi đó, việc lấp ao hồ là vấn đề nóng và được lãnh đạo thành phố Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Được biết, khu vực mà người dân phản ánh là khu X2A phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thì những thông tin mà người dân phản ánh là hoàn toàn có cơ sở.
Cụ thể, qua thực tế khu vực này nhiều ao hồ đang bị một số cá nhân đổ phế thải một cách quy mô nhằm san lấp diện tích mặt nước để lấy mặt bằng sử dụng vào mục đích khác.
Hàng ngày có rất nhiều xe chở chất thải xây dựng như gạch đá được lấy từ các nơi rồi tập kết về khu vực này. Sau đó, máy xúc tiến hành san gạt.
Phế thải xây dựng đổ đến đâu, phần diện tích ao bị thu hẹp đến đó. Hoạt động san lấp khu ao hồ này diễn ra ngay giữa ban ngày, khiến khu ao này đứng trước nguy cơ bị xóa sổ.
Để che giấu hành vi hủy hoại đất bên ngoài khu đất đều được quây tôn kín mít. Các hoạt động san lấp này được diễn ra nhưng lại không bị các cơ quan chức năng phường Yên Sở ngăn chặn xử lý.
Không chỉ vậy, một số người dân còn phản ánh tình trạng đất công tại phường Yên Sở bị một số cá nhân dựng hàng quán kinh doanh, thậm chí còn ngang nhiên xây đua ra cả vỉa hè.
Đáng nói vị trí này chỉ cách Ủy ban Nhân dân phường Yên Sở vài trăm mét. Trong phố là thế, phía ngoài bãi đê sông Hồng, đoạn chảy qua địa bàn phường Yên Sở, hàng loạt nhà xưởng, trạm trộn bê tông, bến bãi được dựng lên, hoạt động bất chấp các quy định của pháp luật.
Được biết, Ủy ban Nhân dân phường Yên Sở đã lập biên bản và nắm rất rõ việc san lấp ở trên, nhưng không hiểu vì lý do gì mà hoạt động san lấp vẫn diễn ra không có dấu hiệu dừng lại.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai sẽ có những chỉ đạo biện pháp để ngăn chặn tình trạng này trên địa bàn phường Yên Sở và thông tin trả lời báo chí theo quy định.
Thưa quý vị, Tết Đoan Ngọ được xem là Tết kỳ lạ nhất của người Việt với nhiều phong tục lễ nghi độc đáo.
Đây là Tết cổ truyền của Việt Nam và một.
Số quốc gia Đông Nam Á diễn ra vào ngày 5 tháng 5 âm lịch.
Nhằm bảo tồn tôn vinh truyền thống văn hóa của dân tộc, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội tổ chức chương trình Tết Đoan Ngọ Thăng Long xưa trong chuỗi hoạt động nhân dịp Tết Đoan Ngọ 2024 và Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Các hoạt động trải nghiệm khám phá ngày Tết kỳ lạ nhất của người Việt gồm.
Trưng bày về các phong tục dân gian truyền thống, các nghi lễ trong cung đình ngày Tết Đoan Ngọ, thực hành hai nghi lễ đặc sắc ngày Tết Đoan Ngọ trong cung đình.
Nghi lễ cúng tế tổ tiên và nghi lễ ban quạt, thực hành phong tục dân gian giết sâu bọ và trình diễn giao lưu nghệ thuật thưởng trà.
Những phong tục truyền thống về Tết Đoan Ngọ được tái hiện chân thực và dung dị thông qua không gian thờ cúng và không gian trưng bày các loại thảo mộc, các loại túi thơm.
Không gian trưng bày diễn ra từ ngày 1 tháng 6 tại nhà 19C, khu di sản Hoàng thành Thăng Long. Khu trưng bày gợi nhớ đến hình ảnh hai khu phố quen thuộc là Thuốc Bắc và Hàng Mụn.
Vào mỗi dịp Tết Đoan Ngọ, người dân kinh thành Thăng Long xưa lại nhộn nhịp đi mua chỉ ngũ sắc, túi thơm trên phố Hàng Mụn về đeo cho trẻ con.
Đi mua lá thảo mộc về làm trà đun nước uống hàng, mua thảo dược về phòng bệnh.
Các nghi lễ cúng tế tổ tiên, lễ thiết triều, lễ ban quạt trong cung đình cũng được diễn giải qua tranh vẽ và mô hình hiện vật phòng dựng.
Gian trưng bày một số loại quạt phỏng dựng của tầng lớp vua quan quý tộc và các loại quạt thông thường của người dân.
Giúp du khách có cái nhìn rõ hơn về văn hóa sử dụng quạt của người xưa.
Đối với người dân xứ nóng như Việt Nam thì chiếc quạt đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong đời sống sinh hoạt thường ngày.
Tết Đoan Ngọ được các vương triều tổ chức trang trọng với những lễ nghi mang tính cung đình.
Nghi lễ cúng tế tổ tiên và lễ ban quạt là hai nghi lễ đặc sắc, chứa đựng ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Thể hiện lòng biết ơn đối với tổ tiên và sự quan tâm đến bề tôi của nhà vua.
Tiếp nối truyền thống cao đẹp ấy, hàng năm cứ đến dịp Tết Đoan Ngọ, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Phối hợp với Hội Di sản Văn hóa Thăng Long, Công ty Cổ phần ỷ Vân Hiên và Trung tâm Bảo tồn Phát triển Nghệ thuật Sân khấu Việt Nam.
Thực hành nghi lễ tiến phẩm dâng hương lên các vị tiên đế và nghi lễ ban quạt.
Hoạt động diễn ra vào sáng 6 tháng 6 tại sân điện Kính Thiên.
Hoạt động thực hành phong tục dân gian giết sâu bọ cùng được tổ chức trong sáng 6 tháng 6 năm 2024.
Tức ngày 1 tháng 5 âm lịch tại Lầu Bát Giác, Cổng Đông, khu di sản Hoàng thành Thăng Long.
Đây không chỉ là tri thức phòng bệnh dân gian lâu đời của cha ông với mục đích nhằm giải nhiệt, tiêu độc.
Bảo vệ sức khỏe con người trước thời tiết oi nực của mùa hè.
Mà còn là nét đẹp văn hóa trong nghệ thuật ẩm thực của người Việt Nam.
Nghệ nhân ẩm thực Ánh Tuyết sẽ giao lưu, trò chuyện, giúp cho du khách và các bạn trẻ hiểu rõ hơn phong tục này.
Trong khuôn khổ chương trình, trung tâm phối hợp với các nghệ nhân trà Hoàng Anh Sướng.
Nghệ nhân trà Nguyễn Cao Sơn tổ chức các buổi trình diễn, giao lưu cùng du khách.
Các nghệ nhân sẽ chia sẻ những câu chuyện hay, bí quyết ướp trà, pha trà, thưởng trà đặc sắc.
Thời gian trình diễn giao lưu vào sáng mùng 6 tháng 6 và mùng 9 tháng 6 tại Lầu Bát Giác. Thưa quý vị.
Tối ngày 31 tháng 5, điểm du lịch về đêm trên cầu Nguyễn Văn Trỗi và công viên Bờ Đông.
Chân cầu Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Đà Nẵng đã chính thức khai trương.
Du khách được thoải mái đi bộ trên cây cầu Nguyễn Văn Trỗi để trải nghiệm ngắm sông Hàn Đà Nẵng về đêm.
Và hòa mình vào con đường sắc màu trên cây cầu lâu đời nhất nối bờ sông Hàn của Đà Nẵng.
Theo đó, đêm đầu tiên khai trương điểm du lịch về đêm trên cầu Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Đà Nẵng.
Người dân và khách du lịch được thưởng thức các hoạt động trình diễn áo dài, biểu diễn thời trang.
Vũ hội đường phố và biểu diễn nghệ thuật với chủ đề Sơn Trà, điểm hẹn âm nhạc.
Chương trình trình diễn áo dài do các nghệ sĩ, người mẫu trình diễn với các mẫu thiết kế áo dài nhiều phong cách.
Trên nền các ca khúc tươi trẻ do ca sĩ trình bày.
Tiếp đó, du khách được hòa mình không khí sôi động của vũ hội đường phố.
Với sự tham gia của hơn 300 vũ công trình diễn theo chủ đề Lung linh sông Hàn.
Cầu Nguyễn Văn Trỗi là cây cầu đường bộ đầu tiên bắc qua sông Hàn, thành phố Đà Nẵng, được xây dựng từ năm 1965.
Từ ngày có chiếc cầu mới Trần Thị Lý, cây cầu này cấm phương tiện qua lại và được cải tạo.
Lắp đặt hệ thống điều khiển để nâng nhịp cầu.
Vào các ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ Tết, cầu Nguyễn Văn Trỗi được nâng hạ một lần nhịp giữa.
Để thông thuyền và phục vụ nhu cầu thưởng thức của người dân du khách.
Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã đầu tư hơn 4 tỷ đồng chỉnh trang hạ tầng.
Cảnh quan công viên bờ đông sông Hàn, đường dẫn lên cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Nơi đây còn diễn ra các hoạt động âm nhạc dân tộc, vũ hội đường phố, các sự kiện đồng diễn.
Nhảy flash mob, lễ hội yoga, nghệ thuật đường phố phục vụ du khách.
Hiện nay, phố đi bộ Bạch Đằng phía bờ tây sông Hàn, quận Hải Châu cũng đang gấp rút hoàn thiện.
Những hạng mục cuối cùng để khai trương vào ngày 7 tháng 6 tới.
Cùng với phố đi bộ Bạch Đằng, cầu đi bộ Nguyễn Văn Trỗi tạo thêm điểm trải nghiệm về đêm mới mẻ.
Cho người dân và du khách khi đến thành phố Đà Nẵng.
Ông Huỳnh Văn Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Cầu đi bộ Nguyễn Văn Trỗi là điểm nhấn và sản phẩm du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi triển khai một số mô hình hoạt động để mở rộng hơn và thêm một sản phẩm du lịch cho thành phố Đà Nẵng.
Hy vọng mọi người dân, khách du lịch đến Đà Nẵng chiêm ngưỡng và tham quan cũng như trải nghiệm du lịch về đêm trên cây cầu này.
Đặc biệt, khi đứng trên cầu Nguyễn Văn Trỗi này sẽ ngắm sông Hàn thơ mộng về đêm rất tuyệt vời.
Tối ngày 31 tháng 5, lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần 2 chính thức khai mạc với chương trình nghệ thuật mang tên Chuyến tàu huyền thoại.
Dù vừa mưa lớn vào buổi chiều gây ngập úng nhiều nơi, nhưng chương trình đã diễn ra đúng kế hoạch với hơn 9.000 khách trực tiếp tham dự.
Phát biểu khai mạc chương trình, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Lễ hội sông nước tp hcm lần thứ hai diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Trên nhiều địa điểm của thành phố Hồ Chí Minh nhằm tôn vinh vẻ đẹp, giá trị của những dòng sông di sản và lan tỏa niềm tự hào, tình yêu thành phố.
Lịch sử hình thành của sông Sài Gòn, chợ lớn Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh trong hơn 300 năm qua có dấu ấn đậm nét của những dòng sông.
Theo ông Phan Văn Mãi, thế hệ cha ông đã theo sông mà đến, dựng làng mở ấp, xây lũy kiến thành, lập phủ, tạo nên gia định, mở ra những nhà bè, Thủ Đức, Thanh Đa.
Làng mạc, phố chợ, bến cảng sầm uất không ngừng hình thành dọc theo bờ sông, bờ kênh, hình thành nên một thành phố sống động, phồn vinh, tấp nập giao thương nhất phương Nam.
Chương trình nghệ thuật Chuyến tàu huyền thoại tiếp tục nối tiếp sự phát triển của mùa trước.
Chương trình kể lại những câu chuyện diễn ra trên sông Sài Gòn qua các chương Hạ Thủy, Cập Bến, Ra Khơi, Dậy Sóng, Vươn Xa.
Chương trình có những điểm cao trào hoành tráng với những đại cảnh, nhưng có những lúc lắng lại để tạo điểm nhấn, chiều sâu cảm xúc.
Khai thác từ những câu chuyện lịch sử và giai thoại về những nhân vật lịch sử trong bối cảnh lịch sử trọng đại gắn với những chuyến tàu đặc biệt.
Gần 2 giờ đồng hồ, chương trình nghệ thuật Chuyến tàu huyền thoại với hơn 1.000 diễn viên tham gia đã để lại dấu ấn đậm nét bởi sự kết hợp đa dạng của nhiều loại hình nghệ thuật.
Áp dụng rất chuyên nghiệp những công nghệ mới cùng sự sáng tạo phong phú của những người thực hiện.
Cũng trong lễ khai mạc, nhiều hoạt động như tàu diễu hành trên sông Sài Gòn, bắn pháo hoa, các hoạt động ẩm thực thu hút đông đảo người xem.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam chi nhánh Thủ Thiêm, Vietinbank Thủ Thiêm vừa thông báo lựa chọn tổ chức đấu giá khoản nợ của công ty cổ phần Green Hill Village.
Được biết, đây là chủ đầu tư Green Hill Village Quy Nhơn, một dự án bà Trương Mỹ Lan đã bỏ ra 14,5 triệu đô la Mỹ để mua lại.
Giá khởi điểm của khoản nợ là 495,04 tỷ đồng.
Giá khởi điểm bằng với dư nợ gốc, lãi và lãi quá hạn của công ty cổ phần Green Hill Village tại Vietinbank Thủ Thiêm đến ngày 14 tháng 5 năm 2024.
Giá khởi điểm chưa bao gồm phí, lệ phí liên quan đến việc mua bán toàn bộ khoản nợ.
Người trúng đấu giá phải chịu các chi phí trong việc chuyển quyền sở hữu khoản nợ.
Nhà băng không công bố thông tin cụ thể về tài sản đảm bảo của khoản nợ cũng như thời điểm ký hợp đồng tín dụng.
Công ty cổ phần Green Hill Village là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản, do Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội cấp số đăng ký kinh doanh lần đầu vào tháng 4 năm.
2018. Doanh nghiệp này do ông Nguyễn Thế Hoàng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Green Hill Village được biết đến với dự án Green Hill Village Quy Nhơn, với tổng vốn đầu tư lên đến gần 2.600 tỷ đồng.
Dự án có quy mô 16,62 ha do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định chấp thuận đầu tư từ năm 2018.
Đến tháng 9 năm 2023 mới khởi công.
Dự án gồm 500 căn hộ du lịch, 145 căn biệt thự và 5 bungalow đi kèm các tiện ích theo tiêu chuẩn 5 sao quốc tế, đảm bảo phục vụ hơn 2.000 khách một ngày.
Dự án Green Hill Village Quy Nhơn được xác định có liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận điều tra đối với vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, ngày 5 tháng 10 năm 2022, theo thỏa thuận từ trước.
Bà Trương Mỹ Lan đưa 14,5 triệu đô la Mỹ, tương đương với 350 tỷ đồng cho Tạ Hùng Quốc Việt.
Thời điểm đó đang là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Green Hill Village, để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Village Quy Nhơn do công ty Green Hill Village làm chủ đầu tư.
Ngày 23 đến ngày 25 tháng 10 năm 2022, sau khi được cơ quan điều tra mời làm việc, ông Việt đã liên hệ và nộp toàn bộ số tiền đã nhận của bà Lan.
Trong đó có hơn 116,29 tỷ đồng.
Tương đương với khoảng 4,75 triệu đô la Mỹ.
Và 9,75 triệu usd.
Tổng cộng số tiền tương đương 14,5 triệu đô la Mỹ.
Green Hill Village từng được các doanh nghiệp đình đám rót vốn đầu tư.
Tháng 6 năm 2023, Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Vina 2, mã chứng khoán VC2, thông qua chủ trương đầu tư vốn mua cổ phần Công ty Cổ phần Green Hill Village với tổng số vốn dự kiến đầu tư là 198 tỷ đồng.
Theo đó, doanh nghiệp nhận hơn 19 triệu cổ phần.
Được chuyển nhượng từ ông Nguyễn Thế Hoàng, chiếm 18% vốn điều lệ của Green Hill Village.
Ngoài ra, công ty cổ phần đầu tư MST, cổ đông lớn của Vina 2, cũng công bố chủ đầu tư vào Green Hill Village với số tiền 198 tỷ đồng.
Tại dự án Green Hill Village, ngoài công ty Green Hill Village là chủ đầu tư, Vina 2 tham gia dự án với vai trò đơn vị thi công.
Trong khi MST là đơn vị phát triển dự án.
Thưa quý vị, bà Trương Mỹ Lan, cổ đông lớn nhất của ngân hàng SCB, đã bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên tử hình về các hành vi tham ô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Ngoài ra, các bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai và xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh thuộc dự án Bắc Phước Kiển có liên quan đến Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cũng đang được Bộ Công an tiếp tục điều tra, làm rõ.
Theo bản án sơ thẩm, vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Ngân hàng SCB giai đoạn 1.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã giao cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an tiếp tục điều tra, làm rõ hàng chục tài sản liên quan đến bà Lan.
Cụ thể, đối với 76 bất động sản tại huyện Nhân Trạch đã tiến hành kê biên.
Hội đồng xét xử xét các bất động sản này có dấu hiệu liên quan đến hành vi sai phạm của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Lan.
Cần phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác, nên xét cần tiếp tục kê biên để điều tra, làm rõ.
Đối với 475 bất động sản liên quan đến Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai, gồm 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 21 hợp đồng công chứng.
147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Hội đồng xét xử xét thấy bị cáo Lan sử dụng công ty cổ phần đầu tư Sunny Island, gọi tắt là công ty Sunny.
Ký hợp đồng hứa mua, hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển với công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai với giá là 14.800 tỷ đồng.
Đã thanh toán cho phía Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai số tiền 2.882,8 tỷ đồng.
Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai đã giao các giấy tờ tài liệu liên quan đến việc bồi thường giải phóng mặt bằng dự án trên.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Như Loan còn giao cho bị cáo Lan giữ 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Nhà Bè, tp Hcm với mục đích vay thêm tiền.
Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai khởi kiện công ty Sunny ra trọng tài thương mại về việc không thanh toán tiền đúng thời hạn ghi trong hợp đồng hứa mua, hứa bán ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Theo đó, Hội đồng trọng tài thuộc Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam ban hành phán quyết số 63/20 HCM ngày 10 tháng 5 năm
2023 tuyên bố rằng Công ty Quốc Cường Gia Lai chấm dứt hợp đồng hứa mua hứa bán nêu trên là đúng quy định theo hợp đồng và quy định của pháp luật, không tuyên công ty Quốc Cường Gia Lai thanh toán tiền cho công ty Sunny.
Tuy nhiên, phán quyết này của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh có quyết định về việc hủy phán quyết trọng tài.
Theo quyết định số 2542 2023 QD PQTT ngày 5 tháng 12.
Năm 2023. Để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước cũng như quyền lợi của bên liên quan, cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc Công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là 2.882,8 tỷ đồng.
Số tiền này để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án.
Nếu hoàn trả đủ thì sẽ được nhận lại toàn bộ các bất động sản cùng giấy tờ liên quan trên.
Đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, diện tích khoảng 1 ha thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử xét thấy các bất động sản này là do Trần Duy Bình, Trần Tuấn Anh, Phan Nhật Phương đứng tên sở hữu.
Các đối tượng khai góp tiền cùng Nguyễn Ngọc Dương đã tử vong để mua các thửa đất trên.
Tuy nhiên, bị cáo Lan khai đã chi 500 tỷ đồng để Nguyễn Ngọc Dương mua khu đất khoảng 1 ha thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển nêu trên.
Hiện Dương đã tử vong.
Các tài liệu hồ sơ trong vụ án chưa đủ căn cứ để xác định các bất động sản này là của bị cáo Lan.
Để có căn cứ giải quyết theo đúng quy định thì cần tiếp tục kê biên đối với các bất động sản này.
Giao cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đề nghị Bộ Công an tiếp tục làm rõ.
Trong 147 triệu đô la Mỹ mà bị cáo Lan chi thông qua công ty Vivaland để mua cổ phần tại công ty Amaland PTE.LTG thì có dùng tiền của SCB.
Hay không. Theo bản án sơ thẩm, khu đô thị và khu tái định cư Sinh Việt, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh do công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt làm chủ đầu tư.
Trong đó công ty Amaland PTE.LTG tại Singapore sở hữu 100% cổ phần tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện cả hai dự án này chưa được triển khai xây dựng do chưa được cấp phép. Ngày 5 tháng 4 năm.
Công ty Amalend PTE ltg chuyển nhượng toàn bộ vốn góp.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt cho công ty cổ phần đầu tư Singapore Việt Nam.
Gọi tắt là SVCI. Giá trị hợp đồng 170 triệu đô la Mỹ, đã thanh toán trước 16,5 triệu đô la Mỹ.
Triệu đô la Mỹ được chuyển hai lần vào tài khoản tạm khóa và đề nghị công ty Amaland PTE.LTG chuyển giao cổ phần.
Hợp đồng không hủy ngang.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan dùng 147 triệu đô la Mỹ thông qua công ty Vivaland mua cổ phần của các cổ đông sở hữu công ty Amaland.
Pte Ltd và công ty Amaland Pte Ltd đã ủy quyền cho ba cá nhân do bị cáo Lan chỉ định nắm giữ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện công ty SIVC khởi kiện công ty Amaland PTE.LTG tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Lan dùng nhiều tiền của SCB để mua bất động sản.
Nhưng việc bị cáo Lan có dùng tiền của SCB thông qua công ty Vivaland để mua cổ phần tại công ty Amaland.
Hay không thì chưa được làm rõ.
Do đó, Hội đồng xét xử đề nghị Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để có căn cứ thu hồi số tiền này từ công ty Amaland PTE.LTG, đảm bảo nghĩa vụ khắc phục của Trương Mỹ Lan cho vụ án.
Hiện, Bộ Công an vẫn đang tiếp tục điều tra giai đoạn 2 của vụ án Trương Mỹ Lan Vạn Thịnh Phát.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.